Cũng trong chiều nay, thừa ủy quyền của Ban Bí thư Trung ương Đảng, đại diện lãnh đạo tỉnh đoàn Đồng Nai đã trao tặng huy hiệu tuổi trẻ dũng cảm cho Đại úy Thái Ngô Hiếu vì hành động dũng cảm của mình.
Tỉnh đoàn Đồng Nai cũng đã trao tặng bằng khen cho Đại úy Thái Ngô Hiếu, đại diện tỉnh đoàn Đồng Nai nhấn mạnh.
Hành động của Đại úy Thái Ngô Hiếu thể hiện lòng dũng cảm, không quản ngại hiểm nguy của người chiến sĩ công an nhân dân.
Đã kịp thời cứu nhiều người dân gặp nạn và đây là một trong những tấm gương sáng của đoàn viên thanh niên tỉnh Đồng Nai.